Nhằm tiếp sức cho những sinh viên nghèo học giỏi và có ý chí vươn lên, có được điều kiện thuận lợi để học tập.
Ký túc xá miễn phí Cỏ May được xây dựng từ tâm nguyện của ông Phạm Văn Bên.
Chủ doanh nghiệp tư nhân Cỏ May, tỉnh Đồng Tháp với vốn đầu tư là 37 tỷ đồng để xây dựng.
Ký túc xá đang dần hoàn thiện và tiếp nhận sinh viên đến ở vào đầu năm học mới.
Nằm trong khuôn viên trường Đại học Nông lâm Tp hcm.
Ký túc xá Cỏ May với tổng diện tích hơn 2.600 m hai.
Trong tổng diện tích sàn xây dựng trên 4.100 m hai, gồm một trệt và ba tầng.
Với 54 phòng ở hiện đại đủ đáp ứng cho hơn 400 sinh viên.
Mỗi sinh viên còn có không gian học tập và tủ quần áo riêng.
Mỗi tầng còn có một phòng học chung và có sảnh lớn để sinh viên có thể sinh hoạt.
Để quản lý tốt, ký túc xá có lắp camera quan sát ở mỗi tầng.
Và wifi miễn phí hỗ trợ cho sinh viên trong việc học.
Các bạn vào đây thì sẽ được ở.
Miễn phí, ăn miễn phí.
Được học thêm về tin học và ngoại ngữ.
Rồi được rèn thêm về các kỹ năng mềm.
Ngoài ra thì các bạn còn có học bổng để trang trải học phí.
Đương nhiên học bổng của cái học kỳ đầu tiên thì đủ trang trải.
Toàn bộ học phí cho học kỳ đó.
Bởi các bạn từ nơi khác mới lên.
Cho nên là các bạn chưa quen được với môi trường mới.
Thế nhưng mà từ học kỳ thứ hai trở đi.
Thì cái học bổng đó sẽ tùy thuộc vào cái mức độ.
Cái kết quả học tập rồi cái kết quả tu dưỡng của các bạn.
Để có những mức độ khác nhau.
Mỗi tầng trong ký túc xá đều được lắp đặt máy đun nước tự động.
Các sinh viên khi đến đây, các sinh viên khi đến đây ở.
Được miễn phí toàn bộ chi phí ăn ở.
Được cung cấp đầy đủ vật dụng cần thiết.
Để các em có thể yên tâm chăm lo cho việc học.
Đặc biệt, ký túc xá ở vị trí gần bến xe.
Lớn, sinh viên có thể dễ dàng đi đến các trường đại học.
Trong khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Ký túc xá ưu tiên cho trường Đại học Nông lâm Tp Hcm 20.
Tổng số suất ở của ký túc xá Cỏ May.
Hàng năm, doanh nghiệp tư nhân cỏ may sẽ cấp khoảng 15 tỷ đồng.
Lo chi phí cho sinh viên ở.
Hồ sơ vào đây thì còn có học bạ cấp 3.
Giấy trúng tuyển, các bằng cấp và giấy khen từ cấp tỉnh trở lên.
Đặc biệt là phải có giấy hộ nghèo.
Là sẽ được ưu tiên hơn.
Ở đây thì rất là thuận tiện, tiện nghi, sạch sẽ.
Và nó sẽ giúp cho em trang trải được tiền sinh hoạt phí.
Thuận tiện cho việc học.
Chúng tôi hy vọng và mong muốn.
Hay nói cách khác, đây là mục tiêu.
Mà chú Bên muốn đạt được là gì?
Là sau này các em sẽ không phải vác đơn đi xin việc nữa.
Mà các công ty sẽ đến đây để săn đón.
Để xin các em.
Địa chỉ nhận hồ sơ.
Ban quản lý ký túc xá Cỏ May.
Khu phố 6, phường Linh Trung, quận Thủ Đức, tp hcm.
điện thoại chín trăm mười ba chín trăm linh chín một trăm năm mươi tám
Thời gian nhận hồ sơ đối với sinh viên đến hết ngày 15 tháng 8.
Đối với tân sinh viên đến hết ngày 25 tháng 8.